Ngoài ra, trò chơi này còn mang ý nghĩa tượng trưng cho mọi việc không may mắn sẽ được rũ sạch, thay vào đó là sự ấm no, hạnh phúc.
Được tổ chức trên một bãi đất phẳng với một cây mai cao từ 9 đến 15 mét làm cột.
Trên đỉnh cột có uốn vòng tròn đường kính khoảng 50 cm, dán giấy mỏng, một bên màu đỏ, một bên màu vàng, tượng trưng cho âm dương.
Quả còn được làm bằng vải với nhiều múi màu sắc sặc sỡ được ghép nối với nhau.
Bên trong được nhồi thóc, hạt vừng, hạt cải hoặc hạt bông là những hạt thể hiện.
Khát vọng sinh sôi nảy nở.
Thóc nuôi sống con người, bông thì cho sợi vải.
Ngoài ra, mỗi quả còn sẽ được trang trí thêm các tua vải nhiều màu sắc, vừa đẹp mặt lại vừa giúp định hướng quả còn khi bay.
Thường mỗi quả còn chỉ có khoảng 4 đến 8 múi, nhưng với người khéo tay, họ có thể may quả còn với 12 múi gồm 12 màu.
Bởi ai cũng muốn có quả còn đẹp nhất để đi tung trong ngày hội.
Ngày hội tung còn luôn diễn ra trong không khí náo nhiệt bởi trò chơi này không phân biệt lứa tuổi nên rất nhiều người hào hứng tham gia.
Mọi người tụ tập đông đủ, quây kín sân ném còn.
Quý vị có lấy làm lạ khi chúng tôi đưa thông tin về trò chơi ném còn trong chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống ngày hôm nay không?
Lý do là đây thưa quý vị, ném còn chính là chủ đề của cuộc thi Robocon năm 2018.
Đây cũng là năm Việt Nam đăng cai tổ chức cuộc thi sáng tạo robot châu Á Thái Bình Dương ABU Robocon 2019.
Người chơi trò ném còn thì rõ rồi, nhưng còn robot thì sao? Xin mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.

Cách làm tập thể, cách phát huy những sáng tạo ấy, nhiều sinh viên trưởng thành từ Robocon đã làm được nhiều việc có ý nghĩa cho nước nhà.
Hiện tại, các đội tham dự cuộc thi đã sẵn sàng cho đêm chung kết được tổ chức tại tỉnh Vĩnh Phúc vào tháng 5.
Đội giành giải nhất sẽ đại diện cho Việt Nam tham dự cuộc thi sáng tạo robot châu Á Thái Bình Dương diễn ra tại Ninh Bình vào ngày 26 tháng 8 tới.
Đây không phải là lần đầu tiên Việt Nam đăng cai tổ chức cuộc thi sáng tạo robot châu Á Thái Bình Dương.
Là đội tuyển chủ nhà, lần này chúng ta hoàn toàn có quyền hy vọng vào những thành công tiếp theo của Việt Nam trong cuộc thi này cũng như những phát triển mới trong lĩnh vực tự động hóa.
Thưa quý vị, những năm gần đây, nhu cầu bảo tồn các di sản ngày càng trở nên cấp bách hơn bao giờ hết.
Tuy nhiên, trong thực tế, công việc này đã và đang gặp phải không ít khó khăn vì nhiều nguyên nhân chủ quan và khách quan khác nhau.
Hiện nay, việc ứng dụng các phương tiện kỹ thuật số như quét laser.
Để tạo ra các mô hình 3D được coi là phương pháp hữu hiệu trong công cuộc bảo tồn các di tích cổ đại và các di sản văn hóa.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xin mời quý vị cùng đến với một công nghệ do các kỹ sư Việt nghiên cứu phát triển đã và đang mang lại những hiệu quả thiết thực trong việc bảo tồn di sản.
Xót xa, tiếc nuối là những cảm giác mà hẳn ai trong mỗi chúng ta đều cảm nhận rõ rệt khi chứng kiến một di tích xuống cấp do sự tàn phá của thời gian hay tác động của ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên giờ đây, với công nghệ 3D, các công trình này đã có thể được bảo tồn trên nền tảng kỹ thuật số.
Người dùng có thể đơn giản là chỉ bằng một cái click chuột vào trang web của Holomia.
Trên trang của di tích có thể là xem được luôn cái di tích đó một cách sống động nhất bằng cái công nghệ scan 3D rồi mô hình hóa.
Với công nghệ 3D scanning của Holomia, các không gian sẽ được số hóa.
Chuyển thành không gian ảo, du khách có thể trải nghiệm bất cứ lúc nào với cảm giác như đang đứng ngay tại đó.
Không chỉ giúp hiển thị hình ảnh ở tất cả các chiều trái, phải, trên, dưới.
Với công nghệ này, người xem còn có thể di chuyển từ điểm này sang điểm khác.
Khám phá nhiều không gian khác nhau hay thậm chí nhìn bao quát toàn bộ không gian từ trên cao.
Mọi chi tiết trong không gian đều được tái hiện lại 100%, đồ vật, màu sắc, vật liệu đều được quét lại một cách chính xác.
Giúp người xem trải nghiệm không gian một cách chân thực nhất.
Bàn ghế hay những hiện vật đều được tái hiện rất sống động, y như thật, như mình đang ở chính di tích đấy vậy.
Tôi thấy thật sự rất thú vị. Chúng tôi đã không mất quá nhiều thời gian cho việc chọn lựa các điểm tham quan.
Khi đến đất nước của các bạn, nó quả thực rất hữu ích đối với gia đình chúng tôi.
Một trong những ưu điểm khi sử dụng công nghệ 3D scanning bảo tồn di tích đó là không mất quá nhiều thời gian.
Đối với máy quét không gian dành cho các di tích lịch sử cần mức độ chi tiết của vật thể cao.
Chất liệu cần có độ chính xác cao cũng chỉ mất chưa quá 48 giờ đồng hồ để quét và trả không gian.
Hơn nữa, những dữ liệu này còn dễ dàng lưu trữ và sao lưu trong thời gian là vô hạn.
Hiện giờ chúng tôi đang làm được hơn 30 các cái điểm ở Hà Nội, ở Hội An, ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi cũng đang tìm hiểu một cái giải pháp mới nữa để có thể là số hóa ở mức độ chi tiết cao hơn.
Để trong tương lai thì khi mà những cái thiết bị.
Thực tế ảo mà nó phát triển đại trà hơn thì người sử dụng có thể đi lại bên trong.
Có thể là cầm từng vật thể lên để học, có thể là xem thông tin.
Có thể ngắm nghía chi tiết hơn nữa.
Chứ không chỉ đơn thuần là đi dạo tham quan trong cái không gian từ xa như bây giờ.
Nếu như trước đây, việc tìm hiểu thông tin trên các trang du lịch hay truyền kinh nghiệm từ những người đi trước.
Cũng không thể nào vẽ nên một bức tranh hoàn chỉnh về cảnh vật nơi du khách định đến du lịch.
Thì hiện nay, với những hình ảnh 3D được cung cấp bởi công nghệ thực tế ảo 3D scanning.
Sẽ mang đến cho khách du lịch cảm giác mới mẻ khi tìm hiểu về nơi mà mình đang có ý định đến thăm.
Bên cạnh đó, các công trình không những được bảo tồn trên nền tảng kỹ thuật số.
Mà còn hứa hẹn sẽ trở thành công cụ quảng bá hình ảnh của Việt Nam đến với thế giới.
Chúng tôi hy vọng là có thể lưu giữ lại những công trình xưa.
Ở cái thời điểm mà nó còn đang đẹp nhất.
Những vị khách ở trên khắp nơi trên thế giới họ có thể tiếp cận công trình đó một cách dễ dàng hơn từ xa.
Và sau đó là tạo nhu cầu để họ có thể đến tham quan, họ có thể đến du lịch ở đất nước Việt Nam.
Trong cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư, với sự phát triển nhanh chóng của nhiều loại hình công nghệ.
Thế giới ảo đã và đang trở nên chân thực hơn.
Công nghệ nói chung và công nghệ thực tế ảo nói riêng đã khẳng định vai trò quan trọng của mình.
Tại nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Thành công trong việc số hóa được các di tích lịch sử không chỉ bảo tồn được những vẻ đẹp truyền thống.
Mà còn là cách giáo dục thế hệ trẻ mai sau về các giá trị văn hóa của dân tộc.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào giáo dục đã đạt được những bước tiến mới khi mới đây.
Elias, robot giáo viên dạy ngôn ngữ đầu tiên được đưa vào hoạt động tại một trường tiểu học phía Nam.
Thành phố Tampere, Phần Lan.
Cùng với các thầy cô giáo, các robot dạy học này đã góp phần kích thích tính ham học hỏi của học sinh.
Elias là robot dạy ngôn ngữ mang hình dáng con người, chạy trên nền tảng của ứng dụng di động.
Đây là một trong bốn robot được đưa vào thí điểm tại trường tiểu học ở Tampere.
Robot Elias cao khoảng 1 mét, được chế tạo dựa trên robot.
Đồng hành tương tác với con người.
Bằng phần mềm do nhà phát triển phần mềm cho các robot xã hội Utilias cung cấp.
Trên bản thử nghiệm này, Elias giao tiếp được bằng tiếng Anh, tiếng Phần Lan và tiếng Đức.
Tuy nhiên, trong tương lai, giáo viên Elias có khả năng hiểu và nói thành thạo 23 ngôn ngữ.
Ngoài ra, robot Elias còn được trang bị phần mềm thông minh cho phép hiểu những yêu cầu của học sinh.
Đồng thời khích lệ các em học tập.
Bên cạnh đó, thông qua những giờ học và tương tác với học sinh.
Elias nhận biết mức độ.
Kỹ năng của từng người để điều chỉnh bài giảng, câu hỏi cho phù hợp.
Đối với các giáo viên khác, Elias sẽ đưa ra các phản hồi về những vấn đề mà học sinh thường gặp phải.
Ưu điểm của loại robot thông minh này là tính kiên nhẫn trong giảng dạy.
Elias không khiến các học sinh thấy ngại ngùng khi đặt những câu hỏi.
Và có thể nhảy điệu Gangnam Style trong những giờ giải lao, góp phần nâng cao hứng thú học tập cho học sinh.
Ngoài robot Elias dạy ngoại ngữ, trường tiểu học ở Tampere còn thí điểm thêm robot Oveobot để dạy toán học.
OVObot có màu xanh, cao khoảng 25 cm với hình dáng giống một con cú đáng yêu.
Do chính đội ngũ phát triển trí tuệ nhân tạo và robot Phần Lan thực hiện.
Sử dụng robot trong dạy và học không còn là điều quá mới mẻ.
Công nghệ này đã được áp dụng tại các quốc gia Trung Đông, châu Á và Mỹ trong những năm gần đây.
Mặc dù không ít bậc phụ huynh bày tỏ lo ngại về vai trò của các giáo viên sẽ giảm xuống khi sử dụng robot thông minh.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, ngoài việc dạy chuyên môn.
Các robot không có khả năng duy trì, tổ chức, xây dựng kỷ luật lớp học như các giáo viên thật.
Nhằm giảm thiểu tình trạng lạm dụng và tấn công tình dục đối với phụ nữ.
Bắt đầu từ năm 2019, một ứng dụng điện thoại thông minh mang tên MyPlan sẽ được giới thiệu.
Tại một số nước châu Phi giúp phái yếu nhận diện và phòng tránh những mối quan hệ không lành mạnh.
Ứng dụng MyPlan là sản phẩm được trường Đại học Y khoa John Hopkins.
Một trong những trường đại học y khoa hàng đầu thế giới phát triển.
Và đã được thử nghiệm từ năm.
2016 với 10.000 người sử dụng riêng tại Mỹ.
Ngoài ra, ứng dụng này còn có phiên bản dành cho Canada, Australia và New Zealand.
Nhằm giảm thiểu tình trạng lạm dụng và tấn công tình dục đối với phụ nữ.
Ứng dụng MyPlan sẽ đưa ra những câu hỏi trực tuyến về lịch sử.
Và tình trạng quan hệ của người phụ nữ với đối tác.
Tiếp đó sẽ đưa ra những phương án lựa chọn cách ứng xử.
Hay đối phó phù hợp nhất cho từng trường hợp cụ thể.
Ngoài ra, thông tin nhận được từ người sử dụng.
Cũng sẽ được kết nối trực tiếp với các kho dữ liệu trực tuyến.
Về quản lý hồ sơ cá nhân để giúp phụ nữ có thể biết thêm thông tin về đối tác của mình.
Đặc biệt, MyPlan còn cung cấp những thông tin tham khảo bổ ích.
Về cách nhận diện những mối quan hệ sẽ dẫn đến việc lạm dụng hay bạo lực.
Cũng như đánh giá những rủi ro tiềm ẩn trong các mối quan hệ đó.
Nhóm phát triển ứng dụng MyPlan cho biết.
Những kết quả tích cực trong thời gian thử nghiệm.
Đã làm nảy sinh ý tưởng đưa sản phẩm này sang châu Phi.
Nơi mà bạo lực tình dục phần lớn là kết quả của tình trạng thiếu thông tin.
Ứng dụng này trước tiên sẽ được giới thiệu tại Kenya, Ghana và Somali.
Theo Liên Hợp Quốc, tình hình tại Kenya và nhiều nước châu Phi khác.
Còn tệ hơn với 40% phụ nữ tại đây đã từng là nạn nhân của nạn lạm dụng tình dục và bạo lực.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ít nhất 30% phụ nữ trên toàn thế giới.
Đã từng bị đối tác lạm dụng về thể xác hay tình dục.
Trong khi đó, phần lớn các nạn nhân đều giữ kín việc này trong nhiều năm vì sợ hãi.
Và đây cũng là lý do mà thủ phạm của 38% vụ giết phụ nữ.
Chính là bạn tình, người yêu hay chồng của nạn nhân.
Trong nhịp sống hiện đại, con người rất dễ bị căng thẳng do nhiều nguyên nhân.
Và có thể phải mất tới hàng giờ để hồi phục.
Mới đây, các nhà nghiên cứu ở Tây Ban Nha đã phát triển một phương pháp kỹ thuật.
Điều trị chứng căng thẳng tâm lý cấp tính chỉ trong vài phút bằng cách sử dụng ánh sáng xanh.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học thuộc Đại học Granada.
Và trường giáo dục đặc biệt San Rafael ở Tây Ban Nha.
Ánh sáng xanh thường được sử dụng trong đèn xe cảnh sát.
Cứu hỏa, cứu thương, có thể dùng để chữa trị chứng căng thẳng tâm lý cấp tính.
Vốn kéo dài khoảng 30 phút.
Các nhà khoa học đã thử nghiệm liệu pháp điều trị trên 12 tình nguyện viên khỏe mạnh.
Có độ tuổi từ 18 đến 37, bị căng thẳng sau khi được giao các bài tập trí tuệ không thể hoàn thành.
Kết quả cho thấy những đối tượng được tiếp nhận ánh sáng xanh.
Đạt tới trạng thái thư giãn trong khoảng thời gian trung bình là 1,1 phút.
Nhanh hơn 3 lần so với nhóm điều trị bằng đèn LED trắng rồi mới chuyển sang xanh.
Chúng tôi tin rằng đây là cánh cửa mở ra cho việc can thiệp và chữa trị những bệnh về tâm lý.
Hơn thế nữa, phần còn lại của thế giới cũng sẽ được tận hưởng những giờ phút thư giãn nhờ liệu pháp này.
Thông qua ánh sáng xanh này, chúng tôi đã chứng minh được rằng.
Có thể tạo ra hiệu quả của thư giãn sinh lý, từ đó cải thiện chất lượng sống của con người.
Trong trường hợp bạn bị căng thẳng vì tắc đường trong buổi sáng đầu tuần.
Bạn có thể vào căn phòng này để thư giãn một phút với ánh sáng xanh để loại bỏ căng thẳng.
Một vài phút dưới ánh sáng xanh là đủ để giảm căng thẳng và khiến bạn cảm thấy nhẹ nhõm và thoải mái hơn.
Ngoài ra, các nhà nghiên cứu cũng cho biết có thể áp dụng liệu pháp này đối với những trẻ em bị rối loạn hành vi.
Cũng như giúp con người thư giãn hơn trước và sau một ngày làm việc mệt nhọc.
Công trình này cũng sẽ được tiếp tục nghiên cứu để tìm kiếm cách sử dụng ánh sáng đối phó với những căng thẳng ngắn hạn. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết. Quý vị có thể xem lại chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống tại địa chỉ nhândântv.vn. Mọi ý kiến đóng